Viện kiểm sát nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can của cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đối với 6 người để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can bị khởi tố gồm Hồ Mỹ Hòa, Giám đốc Tài chính, Ủy viên Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op.
Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op, Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2019, hiện là ủy viên hội đồng quản trị Sài Gòn Co op.
Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op từ tháng 9 năm 2017 đến nay, trưởng Ban Kiểm toán Nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op.
Nhiệm kỳ 2014 đến 2019, trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co-op từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ do Diệp Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co-op thực hiện xảy ra tại Sài Gòn Co-op.
Ngày 18 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Trước đó, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận về việc chấp hành các quy định pháp luật tại Sài Gòn Co-op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co-op.
Trên 100 tỷ đồng là tổng số tiền giao dịch của đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô rất lớn vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Đáng chú ý là đường dây này mới chỉ hoạt động từ đầu năm nay với các đối tượng chỉ hoạt động trên mạng xã hội.
Sau một thời gian dài kiên trì đấu tranh bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 7 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Cầm đầu đường dây số đề này là Lê Thị Diệu, 64 tuổi, trú tại phường Tân Tiến.
Và Đào Thị Bình, 67 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền mặt, 15 điện thoại di động cùng nhiều phơi đề, tài liệu liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Ngay sau đó, hơn 10 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Giờ là bắt đầu là mình lại bắt đầu ngồi nhận tin. Tin nó qua điện thoại.
Mình ra phơi rồi thì thôi. Bản thân là tôi là cũng lớn tuổi cho nên đau ốm nhiều, đau ốm bệnh tật nhiều, cho nên là tôi cũng nảy sinh ra là để ghi số để mà kiếm thêm tiền để lo thuốc thang cho bản thân.
Thường thường 4 giờ là tôi cũng ngồi để lấy tin nhắn về để làm phơi ra nộp.
Làm phơi ra để mình kêu làm theo thêm.
Nhắn. Tôi sẽ tính toán và tôi ăn chia theo tỷ lệ là.
Thắng thì mình thắng thì họ đem tiền tới cho mình, còn nếu thua thì mình trả tiền cho người ta.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Các đối tượng trong đường dây móc nối với nhau rất chặt chẽ, kín kẽ, hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng qua tin nhắn điện thoại hoặc trang mạng xã hội.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả xổ số của các đài miền Bắc và miền Nam rồi tính toán thắng thua với các con bạc.
Bước đầu công an xác định chỉ tính trong ngày bị bắt quả tang, đường dây này đã giao dịch ghi số đề cho các con bạc lên tới 250 triệu đồng.
Ước tính tổng số tiền giao dịch đánh bạc từ đầu năm cho đến nay là trên.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Hoài Nam và Phạm Văn Cường cùng chú Hà Nội.
Để điều tra về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự và mua bán số đề.
Trước đó vào ngày 16 tháng 7, Công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu cơ quan công an xác định hai đối tượng cho vay với lãi suất từ 182 đến 365% một năm với số tiền 370 triệu đồng.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an còn phát hiện hai đối tượng có hành vi đánh bạc với hình thức ghi đề với tổng số tiền gần 19 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn từ trước nên nhóm của đối tượng Võ Văn Đanh.
Xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước cầm đầu, đã hẹn với nhóm của Lưu Văn Cường, chú cùng địa phương.
Tại khu vực đường dt 640 thuộc địa phận thôn Liêm Thuận, xã Phước Thuận.
Hai bên đều mang theo hung khí, hậu quả là một thanh niên trong nhóm của Cường bị chém trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi đột nhập bệnh viện để thực hiện chót lọt hàng loạt vụ trộm của bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đối tượng Dũng vừa quay lại bệnh viện để tiếp tục trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Văn Dũng, không có nơi cư trú nhất định về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Dũng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đột nhập vào bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đợi khi mọi người ngủ say thì lẻn lên các tầng trên của Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Đối tượng lấy trộm được 4 chiếc điện thoại di động, một ví da bên trong có 2 triệu đồng của hai bệnh nhân và ba người nhà bệnh nhân.
Sau đó tiếp tục quay lại bệnh viện để trộm cắp thì bị lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng bảo vệ bệnh viện bắt giữ.
Tại tỉnh Yên Bái, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 7 năm 2021, hai bị cáo Vàng A Súa chú xã Púng Luông và Vàng A Sình chú xã Dế Xu Phình.
Lấy trộm 380 mét dây cáp tổng trị giá gần 30 triệu đồng của Trung tâm Viễn thông miền Tây thuộc Viễn thông Yên Bái.
Mang đi đốt để lấy lõi đồng, bán được 2.400.000 đồng.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, hai bị cáo bị công an huyện Mù Cang Chải bắt giữ.
Hai bị cáo khai nhận đã nhiều lần trộm cắp dây cáp của các trạm BTS trên địa bàn huyện để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vàng A Súa 8 tháng tù giam, Vàng A Sình 9 tháng tù giam.
Ngoài ra hai bị cáo phải bồi thường cho Trung tâm Viễn thông miền Tây huyện Mù Cang Chải 3 triệu đồng.
Sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe khách và xe bồn khiến một người tử vong và nhiều người bị thương.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, xe khách chạy trên quốc lộ 1A hướng Hà Nội Vinh khi đến địa phận phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai.
Đã bất ngờ đâm vào xe bồn di chuyển cùng chiều.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe khách có 19 hành khách.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế xe khách tử vong tại chỗ và mắc kẹt trong cabin.
Nhiều hành khách bị thương trên xe.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Đã huy động một xe chở phương tiện, một xe chữa cháy cùng 12 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Đưa các hành khách bị thương đến bệnh viện cấp cứu, đồng thời sử dụng các thiết bị chuyên dụng.
Cắt dỡ phần cabin bị biến dạng, đưa thi thể tài xế khách ra ngoài.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ. Liên quan đến vụ việc bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ và cha đánh tử vong, ngày hôm nay, luật sư bảo vệ quyền lợi gia đình bé cho biết đã gửi đơn kiến nghị đến chủ tọa phiên tòa xét xử sơ thẩm.

Các lần Trang đánh đập cháu bé, Thái đều nhìn thấy trực tiếp hoặc có theo dõi qua camera.
Hành động này của Thái có ý nghĩa với Trang là người thực hiện tội, là động cơ, động lực thúc đẩy cho Trang đánh bé một cách dã man.
Do đó, Thái phải chịu trách nhiệm chính về cái chết của cháu bé.
Ngày mai, Tòa Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mở lại phiên xét xử 6 bị cáo trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
hay còn có tên khác là Thiền A bên bờ.
Tùng Vân, 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Cao Thị Cúc và Lê Thanh Nhị Nguyên cùng bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngày 30 tháng 6, Nhân dân huyện Đức Hòa đã đưa vụ án ra xử sơ thẩm. Tuy nhiên sau đó hoãn xử do luật sư của các bị cáo có đơn xin hoãn để có thời gian nghiên cứu hồ sơ vụ án. Thưa quý vị, là một đơn.